Hôm nay 29 tháng 7 là thời điểm cuối cùng để thí sinh điều chỉnh nguyện vọng đăng ký xét tuyển đại học cao đẳng năm 2019 bằng hình thức trực tuyến.
Sau thời điểm này thì thí sinh sẽ có 2 ngày để điều chỉnh nguyện vọng bằng cách là đăng ký trực tiếp bằng phiếu và kéo dài đến hết ngày 31 tháng 7.
Theo thống kê, tính đến chiều ngày 27 tháng 7, đã có gần 215.000 thí sinh điều chỉnh nguyện vọng xét tuyển, chiếm khoảng 1 phần 3 so với tổng số hồ sơ đăng ký xét tuyển.
Năm 2019, những trường top trên đều có mức điểm nhận hồ sơ xét tuyển cao hơn khoảng từ 1 đến 2 điểm so với năm 2018 và những trường top dưới thì có ngưỡng điểm nhận hồ sơ xét tuyển rất thấp.
Một số trường đại học công lập xác định điểm sàn năm nay là 13 điểm. Dự kiến điểm chuẩn, tức là điểm trúng tuyển, thì sẽ được các trường công bố sớm nhất vào ngày 8 tháng 8.